Sáng ngày 31 tháng 5 tại Phú Thọ đã xảy ra một vụ việc một đối tượng dùng dao cướp ngân hàng.
Cụ thể là vào khoảng 10 giờ 30 phút, một đối tượng là Nam bất ngờ dùng dao xông vào phòng giao dịch Thanh Hà.
Thuộc chi nhánh Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phú Thọ, xã Thanh Hà, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Đe dọa khống chế nhân viên ngân hàng rồi lấy túi tiền tẩu thoát.
Sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng công an huyện Thanh Ba cùng các đơn vị nghiệp vụ đã có mặt bảo vệ, phong tỏa hiện trường.
Đồng thời tiến hành trích xuất camera an ninh, niêm phong các tang vật chứng cứ liên quan để phục vụ công tác điều tra, đồng thời truy bắt nghi phạm.